Nhiều học sinh trường tiểu học Thành Công B, quận Ba Đình, thành phố Hà Nội đã bị nôn ói, đau bụng, tiêu chảy sau bữa trưa vào ngày 13 tháng 10 vừa qua.
Trong đó có nhiều học sinh đi cấp cứu tại bệnh viện. Theo ghi nhận, sáng ngày hôm nay, hầu hết các cháu đã quay lại trường, chỉ còn một số ít bạn đang theo dõi tại nhà.
Theo phụ huynh, ban đầu một số gia đình nghĩ rằng do con ăn uống tại nhà nên các con bị đau bụng, bởi một số em có triệu chứng ngay vào tối thứ Sáu ngày 13 tháng 10.
Một số em thì đến thứ bảy, chủ nhật mới xuất hiện triệu chứng. Sau khi nhập viện, bác sĩ chẩn đoán các em bị nhiễm trùng đường ruột do vi khuẩn.
Trong lớp ghi nhận hơn 20 học sinh trong tình trạng tương tự, những lớp khác cũng có học sinh bị đau bụng và sốt cao.
Theo báo cáo của quận Ba Đình, ngày 13 tháng 10, học sinh ăn bán trú tại trường, thực đơn bao gồm mì Ý, xúc xích Đức Việt hấp, bánh mì Stáp.
Từ thời điểm học sinh ăn bữa trưa ngày 13 tháng 10 cho đến chiều ngày 14 tháng 10, không có học sinh nào khai báo có triệu chứng rối loạn tiêu hóa.
Đến 22 h ngày 15 tháng 10, một số phụ huynh thông báo đến nhà trường.
Có 24 học sinh có biểu hiện đi ngoài, đau bụng, buồn nôn, giải rác ở các lớp.
Trong đó có 10 học sinh gia đình đưa đi khám tại các cơ sở y tế.
Trong đó có hai học sinh, một em điều trị tại Bệnh viện Nhi Trung ương khoa chống độc, được chẩn đoán là bị viêm ruột.
Và một học sinh điều trị tại Bệnh viện Phụ sản Hà Nội được chẩn đoán là nhiễm khuẩn đường ruột.
Hiện tại, bệnh nhân đã ổn định và được ra viện.